Thưa quý vị, giới chức Bangladesh cho biết số người thiệt mạng trong vụ tàu chở hàng đâm vào tàu chở khách tại thành phố Bhairab đã tăng lên 20 người.
Dự kiến con số thương vong sẽ còn tăng do có nhiều người còn bị mắc kẹt.
Vụ việc xảy ra vào chiều ngày 23 tháng 10 bên ngoài ga Brahmanbaria khi một tàu chở hàng đang trên đường tới thành phố Chattogram đâm vào một tàu chở khách đang trong hành trình tới thủ đô Dhaka.
Vụ việc đã làm khoảng 100 người bị thương và một số toa của tàu chở khách bị lật.
Lực lượng cứu hộ đã kéo được 20 thi thể ra khỏi đống đổ nát.
Hàng trăm nhân viên tình nguyện và cư dân địa phương đã hỗ trợ công tác cứu hộ.
Phần lớn những hành khách được giải cứu đều nhanh chóng được chuyển tới bệnh viện.
Nhà chức trách đã tạm ngừng dịch vụ đường sắt đi qua tuyến đường trên.
Hiện chưa rõ nguyên nhân gây ra vụ tai nạn.
Tiếp tục thông tin về tình hình xung đột giữa Israel và Hamas.
Truyền thông Ai Cập cho hay phong trào Hamas vừa thả thêm hai con tin người Israel là phụ nữ lớn tuổi.
Và hai người này đã tới cửa khẩu biên giới Rafah giữa dải Gaza và Ai Cập.
Hai phụ nữ Israel đã được trả tự do thông qua nỗ lực hòa giải tích cực của Cairo.
Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế thông báo đã tạo điều kiện thuận lợi nhằm đưa hai con tin người Israel nói trên ra khỏi dải Gaza.
Cơ quan này cũng nhấn mạnh sẵn sàng tạo mọi điều kiện cho bất kỳ đợt thả con tin nào trong tương lai.
Đồng thời bày tỏ hy vọng những người được trả tự do sẽ sớm gặp lại gia đình mình.
Trước đó vào tối 20 tháng 10, Hamas đã trả tự do cho hai con tin mang quốc tịch Mỹ.
Israel xác nhận có hơn 200 con tin đang bị Hamas giam giữ ở dải Gaza sau cuộc tấn công hôm 7 tháng 10. تدخل إلى سيارة الإسعاف المصرية، طبعا لأنها دخلت إلى مصر عبر
Liên quan đến tình hình trên thực địa, quân đội Israel tuyên bố đã tiến hành cuộc đột kích bằng bộ binh.
Và thiết giáp vào dải Gaza trong đêm 22 tháng 10 nhằm chuẩn bị cho giai đoạn tiếp theo của cuộc chiến.
Phía Israel cho hay đã tấn công hơn 320 mục tiêu.
Bao gồm một đường hầm của Hamas cùng các trạm chỉ huy và trinh sát.
Trong khi đó, phía Hamas khẳng định đã giao tranh với lực lượng Israel tiến vào thành phố Khan Yunis.
Ở phía nam Gaza và đẩy lùi cuộc đột kích.
Kể từ khi xung đột bùng phát vào ngày 7 tháng 10 vừa qua.
Phía Israel đã ghi nhận ít nhất 1.500 người thiệt mạng và trên 4.200 người bị thương.
Trong khi đó, theo cơ quan y tế giải Gaza, các cuộc không kích của Israel đã khiến gần 5.100 người thiệt mạng.
Tại khu vực này, 2,3 triệu người tại dải Gaza đang cạn kiệt lương thực, nước, thuốc men và nhiên liệu.
Các bác sĩ cảnh báo thực trạng này có nguy cơ thảm họa đối với cả trẻ sơ sinh.
Khoa chăm sóc đặc biệt cho trẻ sơ sinh tại bệnh viện Al-Shifa ở dải Gaza.
Cả khoa giờ chỉ có vỏn vẹn 10 máy thở đang hoạt động.
Trong khi các bác sĩ đang thiếu các loại thuốc cơ bản, trong đó có thuốc kháng sinh.
Tất cả trẻ sơ sinh ở đây đều nhẹ cân và cần được chăm sóc đặc biệt suốt ngày đêm.
Nhưng chúng tôi lại đang thiếu các loại thuốc cơ bản và thuốc kháng sinh.
Chúng tôi có máy thở.
Nhưng hiện tại 7 máy thở không còn hoạt động được nữa.
Chúng tôi kêu gọi mọi người gửi những vật tư y tế cần thiết cho khoa đang điều trị cho 55 trẻ sơ sinh này.
Nếu không, chúng tôi sẽ phải đối mặt với một thảm họa lớn.
Không chỉ thiếu thuốc, khoa chăm sóc trẻ sơ sinh của bệnh viện còn đang trong tình trạng thiếu nhân lực.
Toàn khoa chỉ còn 4 bác sĩ.
Trong khi một số nhân viên của khoa buộc phải làm việc tại các bệnh viện khác do các tuyến đường đã bị phong tỏa.
Chúng tôi không chỉ điều trị cho trẻ sơ sinh.
Mà còn cả những đứa trẻ đang phải trú ẩn tại bệnh viện Ansifa.
Hơn 60.000 người có con đang gặp vấn đề về sức khỏe.
Các bác sĩ và y tá đi khám cho những đứa trẻ đó.
Theo ước tính của Liên Hợp Quốc.
Cần đến 100 xe tải chở hàng mỗi ngày mới có thể đáp ứng nhu cầu của người dân Gaza.
Ngày 23 tháng 10, Iran đã đăng cai tổ chức các cuộc đàm phán giữa các bộ trưởng ngoại giao Armenia và Azerbaijan.
Đánh giá rằng đây là cơ hội mang lại hòa bình cho khu vực Nam.
Đây là cuộc gặp đầu tiên giữa hai ngoại trưởng Armenia và Azerbaijan.
Sau khi lực lượng của Azerbaijan vào tháng trước đã giành lại quyền kiểm soát khu vực ly khai Nagorno-Karabakh.
Và diễn ra trong bối cảnh căng thẳng gia tăng ở Trung Đông.
Trong cuộc hội đàm với Ngoại trưởng Armenia, Tổng thống Iran Ebrahim Raisi khẳng định.
Với vị thế mạnh mẽ và tầm ảnh hưởng của mình.
Tehran sẵn sàng hỗ trợ giải quyết các tranh chấp hiện nay giữa Azerbaijan và Armenia.
Cuộc đàm phán giữa Armenia và Azerbaijan.
Azerbaijan ở Tehran còn có sự tham gia của các ngoại trưởng Nga và Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong tuyên bố chung cuối cùng, các bên tham gia cuộc đàm phán đã nhắc lại tầm quan trọng.
Của việc giải quyết hòa bình các tranh chấp, tôn trọng chủ quyền, độc lập chính trị.
Toàn vẹn lãnh thổ và không can thiệp vào công việc nội bộ.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov tiết lộ rằng cuộc đàm phán sắp tới đã được lên kế hoạch tổ chức.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ vào nửa đầu năm sau nhằm tìm kiếm hòa bình tại khu vực Kavkaz.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ hoan nghênh các cuộc đàm phán ở Tehran.
Và bày tỏ hy vọng các cuộc hòa đàm sẽ tạo động lực cho quá trình bình thường hóa và hòa bình giữa hai nước.
Bộ Tài chính Ukraine cho biết nước này đã nhận được 22,2 tỷ euro, tương đương với khoảng 23,54 tỷ đô la Mỹ.
Viện trợ tài chính từ Liên minh châu EU kể từ khi bắt đầu cuộc xung đột với Nga hồi tháng 2 năm ngoái.
Bộ trên thông báo chỉ riêng trong năm nay, EU đã dành 15 tỷ euro.
Tương đương với 15,9 tỷ đô la Mỹ để hỗ trợ ngân sách trực tiếp cho Ukraine.
Theo chương trình hỗ trợ tài chính vĩ mô MFA quy mô lớn.
Trước đó cùng ngày, Ukraine đã tiếp nhận đợt viện trợ thứ 9 theo MFA số tiền là 1,5 tỷ euro.
Tương đương với khoảng 1,59 tỷ đô la Mỹ.
Đến cuối năm nay, EU dự kiến sẽ tiến hành thêm hai đợt viện trợ trị giá 3 tỷ euro.
Tương đương với khoảng 3,18 tỷ đô la Mỹ theo chương trình này.
Bộ trưởng Tài chính Ukraine nhấn mạnh gói hỗ trợ trên của.
Eu sẽ.
Giúp Ukraine duy trì hoạt động trơn tru hệ thống tài chính.
Kinh tế sẽ là ưu tiên hàng đầu của Nhật Bản.
Theo đó, nước này sẽ tập trung giải quyết các thách thức đang đối mặt.
Đây là khẳng định của Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio.
Trong bài phát biểu ngày hôm qua tại kỳ họp bất thường của Quốc hội Nhật Bản.
Ông Kishida nhấn mạnh sẽ giải quyết các thách thức của nền kinh tế Nhật Bản.
Với việc thông qua gói các biện pháp kích thích hướng tới tăng lương.
Khuyến khích đầu tư doanh nghiệp và cắt giảm thuế cho các hộ gia đình.
Trước mắt trong kỳ họp bất thường đang diễn ra.
Ngân sách bổ sung cho năm tài khóa hiện tại cùng gói kích thích kinh tế dự kiến sẽ được thông qua.
Các biện pháp hướng tới đối phó với các thách thức hiện tại của nền kinh tế Nhật Bản.
Là giá cả hàng hóa leo thang trong khi lương không tăng kịp lạm phát.
Gây khó khăn cho sản xuất và tiêu dùng.
Để đối phó với lạm phát, Thủ tướng Kishida cũng cho biết.
Chính phủ Nhật Bản sẽ gia hạn trợ cấp cho các mặt hàng xăng dầu, điện và khí đốt.
Đến mùa xuân tới, thay vì hết hạn vào cuối năm nay.
Còn tại Mỹ, chính phủ nước này vừa công bố danh sách 31 trung tâm công nghệ mới.
Mà nước này sẽ thành lập khắp cả nước.
Đây là nỗ lực mới nhất của Nhà Trắng.
Nhằm thúc đẩy phát triển các ngành công nghiệp nội địa của Mỹ.
Một trung tâm trên được lựa chọn trong gần 400 ứng viên.
Cho giai đoạn đầu của chương trình trung tâm công nghệ.
Được thiết kế nhằm thúc đẩy các ngành công nghiệp mới.
Quan trọng của Mỹ như hệ thống tự động.
Điện toán lượng tử, công nghệ sinh học hay sản xuất chất bán dẫn.
Mỗi trung tâm sẽ có cơ hội được nhận từ 40 đến 70 triệu đô la Mỹ.
Tiền tài trợ của chính phủ trong gói hỗ trợ trị giá nửa tỷ đô la Mỹ.
Khoản này được trích từ ngân sách 10 tỷ đô la Mỹ của đạo luật khoa học và chips.
Được thông qua vào tháng 8 năm ngoái, giúp định hình và nâng tầm các công nghệ mới của Mỹ.
Bộ Thương mại Mỹ đánh giá các trung tâm này sẽ giúp thúc đẩy đổi mới sáng tạo, đặt nền móng cho tương lai tăng trưởng kinh tế và tạo công ăn.
Làm với thu nhập cao cho người Mỹ.
Thưa quý vị, cây đa cổ thụ 150 năm tuổi ở Lahaina, Hawaii, Mỹ đã ra lá non.
Vài tuần sau vụ cháy rừng khủng khiếp làm hơn 100 người thiệt mạng ở vùng đất này.
Những chồi xanh mới của cây đa này đem đến nhiều hy vọng cho người dân nơi đây.
Ngoài cây đa cổ thụ này, các tình nguyện viên cũng đã và đang chăm sóc rất nhiều cây xanh lịch sử khác ở Hawaii.
Với nỗ lực.
Hồi sinh lại rừng cây ở khu vực bị thảm họa cháy rừng tàn phá.
Và xin mời quý vị và các bạn hãy cùng lắng nghe câu chuyện này trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Sau trận cháy rừng tàn phá Lahaina ở Hawaii, Mỹ.
Nhiều người trên khắp thế giới đến thăm nơi đây đã chú ý đến những chiếc lá xanh mọc lên từ cây đa 150 tuổi ở vùng bị cháy.
Đối với một số người, điều này tượng trưng cho hy vọng phục hồi.
Nhưng đối với một nhóm tình nguyện gồm những người trồng cây, nông dân và người làm vườn.
Trong đó có nhiều người gốc Hawaii, thì sự chú ý dành cho cây đa đã bị đặt nhầm chỗ.
Họ tập trung vào một loại cây khác, được coi là biểu tượng then chốt hàng thế kỷ trong lịch sử Lahaina.
Đó là cây sake hay còn được gọi là cây bánh mì.
Dù không phải là cây bản địa, nhưng cây sake đại diện cho việc cung cấp thực phẩm cho con người.
Và sự thịnh vượng bắt đầu từ những chuyến du hành giới thiệu loại trái cây này gần 1.000 năm trước ở Hawaii. Our ancestors spread out across the island.
Khi tổ tiên của chúng tôi mở rộng nơi sinh sống khắp hòn đảo.
Họ đã nhân bản những cây này và di chuyển chúng đi khắp nơi.
Những cái cây này không nhất thiết phải độc đáo về mặt di truyền.
Nhưng độc đáo ở chỗ chúng chứa đựng những câu chuyện về nơi chúng được trồng và lớn lên.
Là một loại thực phẩm chủ yếu ở một số nước nhiệt đới, quả sake hay còn gọi là ulu.
Trông giống như một quả chanh có vẩy quá khổ.
Khi được nấu chín, nó có vị nhạt.
Hơi giống khoai tây và bánh mì.
Nó có thời hạn sử dụng cực kỳ ngắn, chỉ trong vòng 48 tiếng đồng hồ sau khi chín.
Người dân khẳng định rằng 3 hoặc 4 cây sa kê trưởng thành.
Có thể cung cấp thức ăn giàu tinh bột để nuôi sống một người quanh năm.
Một cây có thể cao tới 60 feet và cung cấp hàng trăm pound thức ăn.
Loại quả này được sử dụng rất linh hoạt.
Chúng ta có thể dùng nó làm món salad khoai tây và bánh mì.
Nếu chúng ta làm món hầm hay món cà ri, chúng ta cũng có thể sử dụng loại quả này.
Vụ cháy rừng khiến đất ở Hawaii trở nên rất nóng, làm thay đổi khả năng hút nước của đất.
Các tình nguyện viên đã tưới gần 19.000 lít nước cho cây mỗi ngày nhằm bù nước cho rễ cây.
Họ cũng dùng trà chùn, một loại phân hữu cơ dạng lỏng, giúp nước thấm vào lớp đất bị cháy xém.
Sau thảm họa cháy rừng ở Hawaii.
Nhiều cây sake không thể tồn tại được nữa và đang chết dần.
Nhưng chúng tôi đang cố gắng tìm giải pháp để hồi sinh chúng.
Và chúng tôi rất tin tưởng vào sự thành công của dự án này.
Công việc mà chúng tôi đang cố gắng thực hiện trước hết là nhằm đảm bảo rằng.
Những cái cây lịch sử đó vẫn tồn tại và phả hệ của chúng tồn tại xuyên suốt dấu chân lịch sử của Lahaina.
Giờ đây, khi các quan chức hình dung về tương lai của Lahaina,
Họ không khỏi cảm thấy căng thẳng.
Tuy nhiên, với một số người dân, trong văn hóa Hawaii.
Sự hủy diệt và xóa bỏ đóng vai trò quan trọng trong sự phát triển và cuộc sống mới.
Họ coi hậu quả của đám cháy là cơ hội để khôi phục Lahaina đúng với giá trị truyền thống vốn có của vùng đất này.